Ubnd tp Hà Nội vừa có quyết định về việc phê duyệt kế hoạch phân bổ 650 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn ngân sách thành phố ủy thác qua chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Hà Nội để cho vay đối với người nghèo và các đối tượng chính sách khác.
Phục hồi sản xuất, hỗ trợ khắc phục thiệt hại do dịch covid mười chín.
Thành phố sẽ thực hiện cho vay theo thứ tự ưu tiên, hộ được giãn nợ, gia hạn nợ có nhu cầu.
và đủ điều kiện vay vốn để phục hồi sản xuất kinh doanh, hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo.
Hộ có mức sống trung bình trên địa bàn.
Các đối tượng chính sách khác, cơ sở sản xuất kinh doanh, hợp tác xã, doanh nghiệp vừa và nhỏ thu hút lao động.
Ưu tiên các ngành lĩnh vực bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, các ngành phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Cung ứng lương thực, thực phẩm, y tế cho nhân dân và các ngành nghề dịch vụ phục vụ nhu cầu thiết yếu của nhân dân trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân và ban đại diện Hội đồng Quản trị Ngân hàng Chính sách Xã hội các quận, huyện, thị xã.
Có trách nhiệm phân bổ chỉ tiêu kế hoạch đến các xã phường thị trấn.
Và chỉ đạo tổ chức triển khai cho vay đến các đối tượng thụ hưởng theo đúng quy định.